Tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với Bộ Ngoại giao.
Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài tổ chức tổng kết 5 năm thực hiện chương trình phối hợp công tác.
Giai đoạn 2010-2016, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đồng chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Phạm Bình Minh cho biết, trong thời gian qua, sự phối hợp giữa.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài.
Trong công tác đối với người Việt Nam ở nước ngoài đã đạt được những kết quả tích cực.
Hai bên đã tham khảo ý kiến lẫn nhau trong việc xây dựng sửa đổi, bổ sung, hoàn thiện các chủ trương.
Đường lối, chính sách pháp luật có liên quan đến người Việt Nam ở nước ngoài.
Tuyên truyền các chủ trương, đường lối chính sách của Đảng về công tác với người Việt Nam ở nước ngoài.
Các đại biểu đã tập trung thảo luận chỉ ra những tồn tại, hạn chế để sang năm thực hiện chương trình.
Phối hợp tiếp theo sẽ tốt hơn, nắm bắt tâm tư nguyện vọng, đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp.
Chính đáng của người Việt Nam ở nước ngoài.